Thưa quý vị, Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết tính đến 9 giờ sáng nay,
Mưa lũ những ngày qua đã làm 8 người chết và mất tích, thiệt hại tài sản là rất lớn.
Cụ thể tại tỉnh Hòa Bình, một người chết do lũ cuốn trôi tại suối Bưng.
Tỉnh Sơn La có 3 người chết và mất tích tại bản Đung, xã Mường Lang, huyện Phù Yên.
Tại tỉnh Thanh Hóa, hai người chết, một người mất tích đều do bị lũ cuốn trôi.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, ông Trần Khương Tiền sinh năm 1964.
Trú tại thôn 6 xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong bị sét đánh khi đang đánh bắt cá trên biển.
Mưa lũ 3 ngày qua đã gây ra nhiều thiệt hại cho các tỉnh, nặng nề nhất là tại Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong đó tại tỉnh Nghệ An, 1.600 ngôi nhà bị ngập, 830 nhà bị cô lập.
Hiện còn 145 ngôi nhà ở thị xã Thái Hòa, huyện Quỳ Hợp vẫn ngập nước.
Gần 1.000 nhà ở huyện Kỳ Sơn vẫn bị cô lập do ngầm tràn bị ngập.
Về giao thông, mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng tại một số tỉnh Lào Cai, Phú Thọ, Hòa Bình, Nghệ An.
Hiện ngành giao thông vận tải đang tiến hành khắc phục thông tuyến.
Trước ảnh hưởng của mưa lũ, công an các đơn vị địa phương huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ tăng cường bám địa bàn cơ sở.
Thường trực tại các điểm sạt lở ngập sâu ngập tràn để cắm biển cấm, biển cảnh báo, cảnh giới không để người dân đi qua khu vực nguy hiểm.
Phối hợp với các ngành chức năng tổ chức giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả sau bão và ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đồng thời huy động các phương tiện triển khai ứng phó với mưa lũ, cứu nạn cứu hộ, giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định cuộc sống.
Tin an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa tiến hành tạm giữ đối tượng Hồ Văn Khởi sinh năm 1968 quê tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra, đối tượng Khởi và vợ là bà Lưu Thùy Linh sinh năm 1978, quê Bạc Liêu, đến làm thuê và sinh sống tại một căn nhà trọ trên địa bàn phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Quá trình sống chung, Khởi nghi ngờ bà Linh có tình cảm với người khác nên cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Chiều ngày 22 tháng 9, cả hai tiếp tục cãi vã, Khởi đã dùng dao đâm bà Linh tử vong.
Sau đó Khởi cũng dùng dao tự đâm mình để tự tử nhưng không thành và được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau khi ra viện, Khởi đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Sau hơn một ngày xét xử sơ thẩm và nghị án, vào sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên án tử hình đối với bị cáo Nguyễn Thành Lượng, 32 tuổi, trú tại phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Phạm Kim Phượng sinh năm 1991, bị Lượng ra tay sát hại một cách dã man mà nguyên nhân cũng xuất phát từ chuyện tình cảm.
Theo cáo trạng, Lượng có tình cảm với chị Phượng được khoảng một năm.
Sau đó thì chị đã từ chối tình cảm của Lượng.
Trưa ngày 26 tháng 9 năm 2022, Lượng đến chợ mua hai cây dao loại dao Thái Lan với mục đích gặp chị để nối lại tình cảm.
Nếu không được chấp nhận thì sẽ giết chị và tự tử.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, Lượng mang theo hai cây dao để trong túi quần, rồi đến tiệm làm móng của chị này, sau đó khóa cửa tiệm để nói chuyện.
Tuy nhiên, chị này đã từ chối việc nối lại quan hệ nên Lượng dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào người cho đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó Lượng lấy dao tự đâm vào người và tự cắt cổ mình để tự tử nhưng không thành.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Hữu Thái, sinh năm 1996.
Trú tại huyện Chợ Mới về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian Thái làm tài xế công nghệ công ty cổ phần B Group.
Đối tác vận chuyển của công ty trách nhiệm hữu hạn Shopee Express, gọi tắt là Shopee. Lợi dụng sơ hở trong quá trình đối soát giữa hai công ty, từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2000.
Thái đã nhờ bạn bè mở 8 tài khoản tài xế khác nhau để Thái kiểm soát.
Sau đó Thái tạo nhiều tài khoản bán hàng, mua hàng ảo trên trang thương mại điện tử Shopee để đặt mua, giao và nhận các đơn hàng ảo.
Bằng thủ đoạn trên, Thái đã chiếm đoạt tiền phí vận chuyển và phí hoàn hàng của công ty B Group với số tiền là trên 688 triệu đồng.
Đến kỳ đối soát giữa Bgroup và Shopee đã phát hiện hành vi vi phạm của Thái nên tố giác đến cơ quan công an.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Lái xe taxi đi khắp thành phố quan sát các biệt thự khách sạn có sơ hở rồi ban đêm trèo tường đột nhập qua cửa sổ, lỗ thông gió để trộm cắp tài sản.
Mãn Văn Lập, 36 tuổi, trú tại phường Hội Phú, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Cụ thể trong đêm ngày 27 tháng 9, các trinh sát đã tiến hành mật phục bắt giữ Lập khi đối tượng này đang chuẩn bị thực hiện các vụ tiếp theo.
Tại cơ quan công an, Lập khai nhận.
Vốn là tài xế xe taxi nên có cơ hội để ý các căn nhà trong khu quy hoạch công viên văn hóa và đô thị phường 2 có ban công và các hàng rào dễ trèo vào.
Do cần tiền tiêu xài, trong đêm ngày 23 tháng 9, đối tượng đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp, lấy đi nhiều tài sản như tiền và vàng của các nạn nhân.
Cùng ngày, các lực lượng công an thành phố đã tổ chức khám xét nơi ở của đối tượng và thu giữ được 11 triệu đồng, 100 đô la Mỹ, ba nhẫn trơn bằng kim loại màu vàng.
Hai dây kim loại màu vàng cùng các tăng vật khi đối tượng thực hiện trộm cắp như quần áo thun.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục củng cố hồ sơ và điều tra mở rộng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế và ma túy thuộc công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Có nhiều đối tượng tham gia tại ấp Xóm Rẫy, xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Rơi.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng liền tháo chạy ra nhiều hướng.
Tuy nhiên 22 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền tại tụ điểm trên đã bị tạm giữ.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 7 con gà, một cân điện tử, trên 13 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, tụ điểm đá gà trên do Nguyễn Thanh Út tức Út Em tổ chức và vụ việc đang được xử lý theo quy định.
Thông tin phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa gửi về.
Vào sáng nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới thủ đô Viêng Chăn, bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào theo lời mời của Đại tướng Vi Lay Lạc Kham Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào. Cùng tham dự các hoạt động với đồng chí Bộ trưởng có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ra đón đoàn tại sân bay quốc tế Wattay, Viêng Chăn có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Lào, lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an Lào, đồng chí Nguyễn Bá Hùng, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, lãnh đạo cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào. Ngay sau lễ đón chính thức, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào do
Đồng chí Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào làm trưởng đoàn. Trong chương trình làm việc, Đại tướng Tô Lâm và Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào sẽ đồng chủ trì lễ khánh thành Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào và chào xã giao các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào.
Thông tin chi tiết về các hoạt động của Bộ trưởng Tô Lâm tại Lào sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, mưa lũ 3 ngày qua đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề nhất là ở Thanh Hóa và Nghệ An. 3.000 hecta lúa và hoa màu ở Thanh Hóa bị hư hỏng, còn tại Nghệ An, 1.600 ngôi nhà bị ngập, 830 ngôi nhà bị cô lập. Hiện tại nước ngập đã rút, công tác khắc phục đang được các địa phương tích cực triển khai để sớm ổn định đời sống cho bà con nhân dân.
Đêm ngày 27 rạng sáng ngày 28 tháng 9, mưa lớn trên diện rộng.
Tại địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã gây thiệt hại tài sản ở nhiều nơi, đặc biệt tại bản Đung, xã Mường Lang đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng khiến 3 người mất tích. Công an huyện đã huy động lực lượng phối hợp với chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể tại địa phương nỗ lực tìm kiếm nạn nhân, khắc phục hậu quả mưa lũ gây ra.
Thời tiết mưa lũ, suối chảy xiết, do đó công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi đã phối hợp với lại.
Chính quyền địa phương với lại ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của xã Mường Lang tiếp tục tìm kiếm. Từ thời điểm nhận được tin đến bây giờ là chúng tôi vẫn tổ chức triển khai thực hiện.
Đến chiều ngày 28 tháng 9, các lực lượng đã tìm thấy thi thể bà Hà Thị Nà ở khu vực khe suối bản Tường Lang, cách hiện trường tai nạn khoảng 10 km.
Và đến sáng nay đã tìm thấy thi thể của bà Đinh Thị Liếng cách hiện trường vụ.
Cho người đi đường. Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an quận Hà Đông, Hà Nội đã ngay lập tức điều tra và tạm giữ hình sự một số đối tượng trên.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, sau khi lời qua tiếng lại trên mạng xã hội, đối tượng này đã hẹn thêm một số thanh niên tập trung và tìm đối thủ để thể hiện bản lĩnh.
Các đối tượng này đã chuẩn bị hai két vỏ chai bia cùng các hung khí như tuyếp sắt, đao, sau đó đi khoảng 10 xe máy, mang hung khí di chuyển trên một số tuyến đường thuộc thành phố Hà Nội.
Quá trình đi trên đường, các đối tượng có nhiều hành vi gây rối trật tự công cộng như phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, hò hét, bấm còi, giơ hung khí lên trời để thị uy. Đồng thời ném vỏ chai bia vào người dân mà các đối tượng cho rằng là đối thủ, khiến một người bị thương. Xuất phát từ do nhóm bên Na Cha đánh bạn của em nên là bọn em muốn trả thù ạ, cay cú muốn trả thù ạ. Còn để nhận biết nhau khi đi trên đường là có một anh bảo xi nhan trái nên để cả đoàn dễ nhận biết nhau để không phải nhầm người này người kia. Lúc cháu ném ở Mồ Lao thì lúc đấy đoàn đang đi thì cháu đi đầu, trong đoàn có người bảo là đối cái thì cháu tưởng là.
Trong nhóm Na Cha nên là bọn cháu ném ạ. Cháu đi đâu cháu ném xong rồi cháu đi luôn ạ. Xong rồi được sau cháu nghe thấy 2-3 tiếng keng xuống đất nhưng cháu không biết ai ném ạ. Vì cháu đi đầu đoàn. Theo Công an quận Hà Đông, các đối tượng tham gia đều còn có tuổi đời khá trẻ.
Mặc dù các đối tượng đều chưa có tiền án tiền sự, nhưng đa số đều là những thanh thiếu niên ham chơi đã bỏ học.
Đáng chú ý, có 3 đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Do vậy, Công an quận Hà Đông đã bàn giao cho gia đình và chính quyền địa phương để quản lý giáo dục, chờ xử lý.
Công an quận Hà Đông đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng. Cái vụ việc này xảy ra.

Tại Hà Nội, đây đang là một thách thức đối với các cơ quan chức năng.
Trong việc giải quyết tận gốc thực trạng nhức nhối này.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Trần Đắc Thắng, quê tỉnh Bạc Liêu về tội lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều tra, Trần Đắc Thắng có nghề nghiệp kế toán nhưng do thái độ bất mãn.
Nên bỏ việc và bỏ địa phương đến tỉnh Bình Dương sinh sống.
Trong thời gian từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021.
Thắng sử dụng tài khoản mạng xã hội cá nhân để viết bài, đăng tải.
Chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh có nội dung xuyên tạc đường lối.
Chủ trương chính sách của Đảng, nhà nước, bôi nhọ xúc phạm uy tín của tổ chức cá nhân.
Với những chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Đắc Thắng.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Được biết năm 2013, Trần Đắc Thắng cũng đã bị cơ quan chức năng mời làm việc.
Và làm cam kết không tái phạm về hành vi tương tự nhưng tái diễn hành vi vi phạm.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai vừa đưa ra xét xử vụ án tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Sáu bị cáo bị đưa ra xét xử cùng trú tại tỉnh Gia Lai.
Theo cáo trạng, bị cáo.
Cao Văn Tĩnh là đối tượng cầm đầu, thường xuyên liên lạc với các đối tượng phun rô, lưu vong, tuyên truyền.
Lừa phỉnh người đồng bào dân tộc thiểu số tham gia vượt biên để trục lợi.
Chúng đã lôi kéo lừa phỉnh và tổ chức cho 21 người tham gia vượt biên.
Mỗi người phải đóng cho các đối tượng 25 triệu đồng.
Ngày 27 tháng 3 năm 2023, nhóm đối tượng đã thuê hai xe khách.
Chở số người tham gia vượt biên đi từ tỉnh Gia Lai vào huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Để vượt biên sang Campuchia rồi qua Thái Lan.
Khi đến địa phận huyện Chư Sê thì bị công an Gia Lai phát hiện ngăn chặn.
Tòa án nhân dân tỉnh Gia Lai tuyên phạt Cao Văn Tĩnh 10 năm tù, A Nhơn 9 năm tù.
Nên, Oi, Truck, mỗi bị cáo 8 năm tù, Bưng 2 năm tù về tội danh trên.
Được biết, Cao Văn Tĩnh từng có một tiền án 4 năm 6 tháng tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Bị cáo Bưng có một tiền án về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Bốn bị cáo còn lại từng hoạt động phun rô tin lành Đề Ga.
Tham gia biểu tình bạo loạn vào năm 2001 và 2004 tại Gia Lai.
Tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La khởi tố, bắt tạm giam để điều tra.
Các đối tượng gồm Lò Văn Hoàng, Vì Văn Hà và Lò Văn Thương.
Cùng chú tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Trước đó vào ngày.
Tháng 8 năm 2023, vì vụ lợi, Hoàng Hà Thương đã tổ chức đón hai người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Từ Lào vào Việt Nam tại khu vực biên giới thuộc bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Với giá tiền là 10 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.